Bùi Quốc Đạt, hay còn gọi là Đạt Ma, sinh năm 1979, trú tại phường Đông Vệ, thành phố Thanh Hóa, là giang hồ phức tạp, có nhiều tiền án, manh động tại địa bàn tỉnh Thanh Hóa, vừa bị công an tỉnh Thanh Hóa bắt giữ để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản của người dân tại địa bàn xã Xuân Du, huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa.

Nhà cửa. Còn đối với khu tái định cư của các hộ dân ở thôn Như Lệ, xã Hải Lệ, thị xã Quảng Trị, cơ sở hạ tầng đã cơ bản hoàn thành, nhưng chỉ mới có 4 hộ dân di rời lên đây sinh sống. Ủy ban nhân thị xã đã có kết luận và giao cho phòng tài nguyên phối hợp ủy ban xã để tổ chức đo đạc và làm sổ đỏ cũng như giao đất.
Những hộ dân ở khu vực di rời dọc sông Thạch Hãn tại xã Hải Lệ, thị xã Quảng Trị, đa số thuộc diện khó khăn.
Trong thời gian này, bà con chưa thể lên khu tái định cư nên phải tá túc tại nhà người quen.
Ước nguyện có nơi ở mới vẫn chưa được thực hiện, trong khi tình hình sạt lở bờ sông vẫn diễn biến phức tạp.
Nhằm đạt mục tiêu tạo đợt sinh hoạt văn hóa, tinh thần hào hứng, phấn khởi, đoàn kết tại các cấp hội nhà báo Việt Nam.
Chiều nay tại Hà Nội, Hội Nhà báo Việt Nam đã tổ chức họp báo về cuộc thi tiếng hát người làm báo mở rộng năm.
2023. Đối tượng tham dự cuộc thi gồm nhà báo, hội viên Hội Nhà báo Việt Nam, cán bộ nhân viên hiện đang công tác tại các cơ quan báo chí.
Các cấp hội, các đơn vị quản lý báo chí, các cơ sở đào tạo báo chí, sinh viên ngành báo chí, phát thanh truyền hình các trường đại học cao đẳng trên cả nước.
Mỗi cấp hội nhà báo tỉnh, thành phố, liên tri hội nhà báo chọn tối đa 3 tiết mục gồm đơn ca, song ca, tam ca, tốp ca và hợp xướng.
Cuộc thi tiếng hát người làm báo những năm qua đã trở thành sự kiện văn hóa tinh thần đặc sắc của người làm báo cả nước.
Tạo cơ hội gặp gỡ, giao lưu, thể hiện tài năng và bản sắc nghề nghiệp, tăng cường hiểu biết, thắt chặt thêm tình đồng nghiệp.
Học hỏi và hỗ trợ lẫn nhau trong công việc, góp phần làm tăng chất lượng hoạt động nghề nghiệp của đội ngũ người làm báo Việt Nam.
Điểm mới của cuộc thi năm nay là không tổ chức các cuộc thi bán kết khu vực, thay vào đó sẽ tổ chức vòng sơ loại trực tuyến.
Các thí sinh với tiết mục được chọn dự thi tại đêm chung kết sẽ được mời tham gia huấn luyện tập trung tại thủ đô Hà Nội.
Dự kiến, chung kết cuộc thi tiếng hát người làm báo mở rộng năm 2023 sẽ được tổ chức trong khuôn khổ Hội báo toàn quốc 2023.
Dự kiến khai mạc vào trung tuần tháng 3 năm sau tại Hà Nội.
ngày mười bốn tháng mười một thông tin từ vùng cảnh sát biển bốn đơn vị này vừa chuyển giao toàn bộ hồ sơ vụ việc vi phạm về khai thác hải sản bất hợp pháp

Thông tin từ vùng cảnh sát biển 4, đơn vị này vừa chuyển giao toàn bộ hồ sơ vụ việc vi phạm về khai thác hải sản bất hợp pháp.
Không khai báo và không theo quy định cho Ủy ban Nhân dân tỉnh Kiên Giang và Cà Mau để xử lý theo thẩm quyền. Ủy ban Nhân dân tỉnh Kiên Giang và Cà Mau đã ra quyết định xử phạt đối với hai tàu cá mang số hiệu CM99772TS.
Và KG 95469 TS vì đã vi phạm về khai thác IUU với tổng số tiền phạt gần 3 tỷ đồng.
Toàn bộ phương tiện ngư cụ và hải sản đánh bắt trái phép đều bị tịch thu.
Trước đó, hai tàu cá này bị vùng cảnh sát biển 4 kiểm tra bắt giữ do vi phạm các quy định.
Nhưng thuyền trưởng không có văn bằng chứng chỉ theo quy định.
Giấy phép khai thác thủy sản và giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật hết hạn.
Khai thác trái phép trên vùng biển nước ngoài.
Không duy trì hoạt động thiết bị giám sát hành trình trong quá trình hoạt động trên biển.
Sau đó, vùng cảnh sát biển 4 đã chuyển giao toàn bộ hồ sơ vụ việc, tăng vật và phương tiện vi phạm.
Cho Ủy ban nhân dân tỉnh Kiên Giang và Cà Mau xử lý theo thẩm quyền.
Tính từ tháng 7 năm 2021 đến nay, vùng cảnh sát biển 4 đã kiểm tra xử lý 225 vụ.
Tàu cá vi phạm IUU, trong đó bàn giao 11 vụ 17 tàu cho các tỉnh xử lý.
Công an huyện Cái Bè vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra lệnh bắt tạm giam đối tượng Bùi Chế Thanh.
Sinh năm 1995, cư ngụ tại khu 4 thị trấn.
Cái Bè, huyện Cái Bè về hành vi cướp giật tài sản.
Được biết, đối tượng Thanh đã có một tiền án về tội cướp giật tài sản.
Tuy nhiên đến ngày 4 tháng 10, Thanh đang điều khiển xe mô tô trên tỉnh lộ 869.
Đoàn thuộc ấp Hậu Phú 1 xã Hậu Mỹ Bắc A, huyện Cái Bè.
Thì phát hiện người phụ nữ điều khiển xe đạp điện phía trước có đeo sợi dây chuyền hai lượng vàng 18K.
Trị giá khoảng 70 triệu đồng nên vượt lên cướp giật rồi tăng ga tẩu thoát.
Qua điều tra truy xét đến trưa ngày 10 tháng 10, đối tượng Bùi Chế Thanh bị lực lượng công an bắt giữ.
Tại cơ quan điều tra, Thanh thừa nhận hành vi cướp giật dây chuyền của người phụ nữ và đem bán lấy tiền tiêu xài.
Hưởng ứng ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc, nhiều địa phương tại thành phố Hồ Chí Minh đã có các hoạt động thiết thực.
Thu hút được đông đảo người dân quan tâm, ghi nhận các hoạt động tại quận 12.
Một trong những địa phương phát triển mạnh phong trào này.
Hướng tới kỷ niệm ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam 18 tháng 11 năm 2022.
Dịp này, khu phố 1A, phường Đông Hưng Thuận, quận 12 đã tổ chức chương trình Ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc.
Trong đó có các tiết mục văn nghệ chủ đề về Bác Hồ kính yêu, về truyền thống tốt đẹp của người Việt Nam.
Với tinh thần yêu nước, đoàn kết, tương thân tương ái, lá lành đùm lá rách và khu trưng bày ảnh sách báo về Bác.
Tại không gian văn hóa Hồ Chí Minh. Dịp này, ban tổ chức đã trao tặng các phần quà cho hộ gia đình nghèo.
Trẻ em khó khăn nhằm động viên tinh thần vượt khó vươn lên trong cuộc sống, đồng thời trao tặng giấy khen.
Cho 9 hộ gia đình văn hóa tiêu biểu, 6 cá nhân gương người tốt việc tốt.
Đại biểu cũng như tất cả người dân là trong cuộc sống mới mình phải nỗ lực gắn bó và gương mẫu.
Ví dụ như là những người trong hội là người tổ trưởng thì tất cả chúng ta phải hy sinh và đóng góp nhiều để làm gương cho người dân.
Nhìn lại trong suốt hơn 2 năm qua, khu phố 1A phường Đông Hưng Thuận đã đùm bọc giúp đỡ nhau vượt qua khó khăn do đại dịch Covid-19.
Tuy nhiên đến nay, những hậu quả vẫn còn rất nặng nề, trong đó có ba em nhỏ rơi vào cảnh mồ côi do cha mẹ qua đời vì dịch Covid-19.
Nhiều hộ gia đình khó khăn vì thiếu việc làm, đây cũng là một trăn trở mà Ủy ban nhân dân phường và khu phố đặc biệt quan tâm.
Trong cái ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc hôm nay, chúng tôi cũng đề ra một cái chương trình xuyên suốt trong quá trình phấn đấu.
Của ban mặt trận khu phố. Thứ nhất là làm cho cái môi trường xanh sạch đẹp của khu phố để đảm bảo, thứ hai đảm bảo vấn đề an sinh xã hội.
Cho người nghèo và người cận nghèo và các cháu có hoàn cảnh khó khăn. Cái thứ ba nữa là coi như là nêu lên cái sự đoàn kết nhất trí một lòng của nhân dân khu phố.
Tự tương hỗ trợ lên nhau trong những hoàn cảnh khó khăn để cùng phát triển, không ai trở lại phía sau.
Để nâng cao hiệu quả khối đại đoàn kết giữa các hộ dân và khu phố, ban điều hành khu phố 1A sẽ từng bước hoàn thiện, phấn đấu trong thời gian sớm nhất.
Thành lập tổ liên gia an toàn phòng cháy chữa cháy và điểm chữa cháy công cộng và phối hợp với công an khu vực tăng cường đảm bảo an ninh trật tự trong khu dân cư.
Những ngày qua, nhiều bệnh nhân suy thận cấp đang lọc máu tại Bệnh viện Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, bức xúc và lo lắng vì tình trạng thiếu máy lọc máu nhân tạo tại khoa lọc máu có thể ảnh hưởng đến sức khỏe và tính mạng của họ.
Nguyên nhân là do có đến gần 50% máy lọc máu tại đây bị hư hỏng. Ghi nhận thực trạng này tại Bệnh viện Bà Rịa.
Tại khoa lọc máu Bệnh viện Bà Rịa hiện nay.
Chỉ còn chưa tới 30 máy lọc máu còn hoạt động.
Các máy này cũng đang trong chế độ hoạt động hết công suất, bởi trước đây mỗi ngày có 3 ca lọc máu từ 7 giờ sáng đến 21 giờ.
Thế nhưng hơn một tuần trở lại đây, bệnh viện đã phải tăng lên 5 ca lọc máu và kết thúc vào lúc 3 giờ sáng ngày hôm sau.
Sự thay đổi này khiến cuộc sống của các bệnh nhân cùng người nhà bị đảo lộn, thậm chí là lo lắng về sức khỏe.
Gần 2 tuần nay thì máy cũng hư rất là nhiều nên khoa sắp xếp cho em cái ca thứ năm. Ca thứ.
Lướt sóng tạo giá ảo về đất, gây nhiễu loạn thị trường đất đai. Rất ngắn nhưng mà đã kịp thời có sớm tiếp thu và giải trình ý kiến Quốc hội và tôi cho đây là cơ sở rất quan trọng phục vụ chúng ta phải nhận thức rõ vấn đề từ thỏa thuận và tiến hành rất phức tạp. Về định giá đất, dự thảo thể hiện theo hướng giá đất tiệm cận giá thị trường. Song nhiều đại biểu cho rằng nói như vậy nhưng thực tế rất khó, nên phải có tiêu chí, điều kiện, căn cứ pháp lý và thực tiễn. Do đó, việc định giá phải thể hiện hài hòa lợi ích các bên, tránh khiếu kiện, khiếu nại. Vậy tôi nghĩ rằng chúng ta nhận thức cái quan điểm này tôi nghĩ từ thỏa thuận. Cũng trong phiên làm việc sáng nay, với 94,78% ý kiến tán thành, Quốc hội đã thông qua Luật Dầu khí sửa đổi, gồm 11 chương 69 điều, quy định về điều tra cơ bản về dầu khí và hoạt động dầu khí trong phạm vi đất liền, Đại biểu tham gia biểu quyết Ba tài nguyên quỹ mỏ, cung mỏ, thâm hụt thu dầu khí tăng thu ngân sách nhà nước. Trong bối cảnh dự báo những năm tới có nhiều mỏ dầu khí ở giai đoạn cuối đời mỏ sẽ thực hiện quyền và nghĩa vụ trong hợp đồng. hải đảo và vùng biển của nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. Đáng chú ý, luật quy định trong trường hợp vì lý do quốc phòng an ninh, thời gian tạm dừng thực hiện một số quyền và nghĩa vụ trong hợp đồng dầu khí do Thủ tướng Chính phủ quyết định theo đề nghị của cơ quan có thẩm quyền. Điều 39 dự thảo luật quy rà soát kỹ lưỡng nội dung này. Chính phủ cũng đã có báo cáo số 452 ngày 8 tháng 11 năm 2022. Trong khuôn khổ lễ trao giải của Giải thưởng Du lịch Thế giới 2022 World Travel Awards 2022, Việt Nam được xướng tên trong nhiều danh hiệu lớn. Phú Quốc, Hà Nội, Mộc Châu, Tam Đảo là các điểm đến của Việt Nam được vinh danh.
Cụ thể, tại Giải thưởng Du lịch Thế giới năm 2022, Việt Nam đã đạt nhiều giải thưởng với hàng loạt danh hiệu lớn. Trong đó, điểm đến Việt Nam đạt giải là điểm đến di sản hàng đầu thế giới.
Đây là lần thứ ba Việt Nam được nhận giải thưởng này.
Hai lần trước là vào năm 2019 và năm 2020. Hà Nội là điểm đến thành phố đột phá hàng đầu thế giới năm 2022, Phú Quốc của tỉnh Kiên Giang là điểm đến đảo thiên nhiên hàng đầu thế giới năm 2022, Tam Đảo của tỉnh Vĩnh Phúc là thị trấn du lịch hàng đầu thế giới năm 2022, Mộc Châu của Sơn La là điểm đến thiên nhiên địa phương hàng đầu thế giới năm 2022, đảo Ký ức Hội An của tỉnh Quảng Nam là điểm đến giải trí hàng đầu thế giới năm 2000.
Giải thưởng du lịch thế giới World Travel Awards là giải thưởng uy tín hàng đầu thế giới trong lĩnh vực du lịch.
Nhằm ghi nhận, khen thưởng và tôn vinh những tên tuổi xuất sắc trong tất cả các lĩnh vực của ngành du lịch trên toàn cầu.
Trung tâm Bảo tồn voi và Cứu hộ động vật Quản lý bảo vệ rừng tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Đang lên kế hoạch triển khai thực hiện dự án chuyển đổi mô hình du lịch cưỡi voi.
Sang du lịch thân thiện với voi trên địa bàn tỉnh này.
Theo dự án thì Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã phê duyệt với nguồn kinh phí là hơn 55,4 tỷ đồng.
Do Tổ chức Động vật châu Á tài trợ.
Dự án được thực hiện từ nay đến tháng 12 năm 2026 tại vườn quốc gia York Don, trung tâm.
Các công ty du lịch đang hoạt động trên địa bàn huyện Buôn Đôn.
Và Ban Quản lý Lịch sử Văn hóa Môi trường Hồ Lắc của huyện Lắc.
Mục tiêu của dự án là nhằm chấm dứt các hoạt động du lịch cưỡi voi bằng mô hình du lịch thân thiện.
Đàn voi nhà được bảo tồn chăm sóc, đảm bảo phúc lợi kéo dài tuổi thọ.
Chủ và nài voi được bù đắp nguồn thu nhập bị thiếu hụt do dừng phục vụ cây voi.
Các trung tâm du lịch được hỗ trợ kỹ thuật để chuyển đổi sang mô hình du lịch thân thiện với voi.
Thành lập hợp tác xã du lịch nhằm quản lý vận hành mô hình du lịch thân thiện với voi tại huyện Lắk.
Hoạt động giáo dục nâng cao nhận thức bảo vệ và bảo tồn loài voi được phổ biến.
Lan tỏa tới các tầng lớp trong xã hội.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với những tin tức kinh tế nổi bật trong nước trong 24 giờ qua.
Theo số liệu từ Hiệp hội Lương thực Việt Nam, tuần qua, giá gạo 5% tấm xuất khẩu của Việt Nam.
Ở mức từ 425 đến 430 đô la Mỹ một tấn.
Đây là mức cao nhất kể từ tháng 11 năm 2021 đến nay.
Mức giá này cao hơn gạo cùng loại của Ấn Độ.

Và Thái Lan là 18 23 đô la Mỹ một tấn.
Gần đây, xuất khẩu gạo Việt Nam đã có sự dịch chuyển mạnh sang phân khúc gạo thơm.
Và gạo chất lượng cao như lúa Đài Thơm 8, OM 5451, OM 18, những giống lúa không nước nào có.
Đẩy giá gạo Việt Nam bán được mức cao.
Dự báo thị trường gạo cuối năm, các doanh nghiệp cho rằng xu hướng tăng sẽ kéo dài trong thời gian tới.
Tại Hà Nội, trong tháng khuyến mại có hơn 1.000 điểm khuyến mại.
Và 50 điểm vàng khuyến mại trên địa bàn thành phố.
Nhiều nhà bán lẻ, các hệ thống siêu thị đồng loạt tung ra nhiều chương trình khuyến mại.
Giảm giá sâu cho các mặt hàng tiêu dùng, trong đó tập trung chủ yếu vào nhóm thực phẩm.
Sức mua tại các siêu thị ở Hà Nội hiện đã tăng từ 20 đến 30% so với tháng trước.
Và dự báo sẽ còn tăng trong những ngày tới khi cả nước bước vào tháng khuyến mại tập trung.
Một số mặt hàng sẽ được phép khuyến mại 100%, bởi vậy các siêu thị phải chuẩn bị phương án để hỗ trợ khách hàng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, chương trình khuyến mại lớn nhất năm Shopping Season 2022 với mức khuyến mại lên đến 100%.
Sẽ bắt đầu từ ngày mai 15 tháng 11 và dự kiến kéo dài đến hết ngày 31 tháng 12.
Nhiều doanh nghiệp, đặc biệt là nhóm hàng thiết yếu, lương thực thực phẩm đã tăng sản lượng hàng hóa.
Từ 20 đến 30% cho dịp kích cầu này cũng như cao điểm tiêu dùng cận Tết.
Thành phố Hồ Chí Minh dự kiến có khoảng 7.500 chương trình khuyến mại, nhiều hơn khoảng.
20 đến 30%.
So với thời điểm kích cầu giữa năm. Sở Công Thương Tp Hcm cũng cắt giảm tối đa các thủ tục hành chính.
Để hỗ trợ doanh nghiệp tham gia chương trình khuyến mại, đặc biệt đối với cả nhóm các doanh nghiệp.
Nhà bán lẻ có vốn đầu tư nước ngoài.
Tiếp tục với các tin tức an ninh kinh tế đáng chú ý.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hai phương tiện ghe gỗ.
Để xác minh làm rõ hành vi khai thác, vận chuyển cát trái phép theo quy định của pháp luật.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an tỉnh Đồng Nai phát hiện một ghe gỗ dài khoảng 15 mét.
Có gắn thiết bị đặc thù để bơm hút cát trên tuyến sông Đồng Nai đoạn qua khu vực Vàm Cái Sứt.
Xã Long Hưng, thành phố Biên Hòa.
Khi tổ công tác áp sát yêu cầu dừng phương tiện để kiểm tra thì các đối tượng trên ghe đã nhấn chìm ghe.
Rồi nhảy xuống sông tẩu thoát.
Lực lượng phối hợp tiến hành đã trục vớt phương tiện ghe gỗ bơm hút cát bị nhấn chìm.
Trước đó cũng trên tuyến sông Đồng Nai, đoạn qua xã Tam An, huyện Long Thành, lực lượng chức năng cũng đã phát hiện.
Ghe gỗ có gắn thiết bị đặc thù bơm hút cát đang tiến hành hút cát dưới lòng sông, bơm lên một thuyền vận chuyển.
Khi bị phát hiện, các đối tượng đã tẩu thoát, trên khoang ghe vận chuyển có khoảng 20 mét khối cát.
Hôm qua ngày 13 tháng 11, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Đồng Tháp vừa truy bắt đối tượng Lê Văn Hùng.
Sinh năm 1985, ngụ tại xã Đức Hòa Hạ, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An, có liên quan đến vụ án lưu hành tiền giả trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp.
Trước đó vào ngày 24 tháng 10, Hùng cùng đối tượng Nguyễn Văn Thuận, sinh năm 1984, ngụ cùng địa phương, sử dụng tiền polymer giả.
Để tiêu thụ tại nhiều cửa hàng tạp hóa trên địa bàn thị trấn Mỹ An, huyện Tháp 10, tỉnh Đồng Tháp.
Đối tượng Thuận đã bị công an huyện Tháp 10 phát hiện bắt giữ, còn đối tượng Hùng đã nhanh chóng tẩu thoát.
Để tránh né cơ quan công an, Hùng bỏ trốn khỏi địa phương, di chuyển nhiều nơi ở các tỉnh.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ thì phòng an ninh điều tra đã phối hợp với công an các địa phương bắt giữ Hùng khi đang lẩn trốn tại tỉnh Bình Phước.
Hiện cơ quan an ninh điều tra đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với đối tượng Hùng để tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Thưa quý vị, với sự phát triển mạnh mẽ của mạng internet, mạng xã hội mang lại nhiều lợi ích cho con người.
Song đi kèm với đó là các loại tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Đặc biệt là lừa đảo qua mạng ngày càng phổ biến và tinh vi hơn.
Chúng thực hiện các hành vi dưới nhiều hình thức dẫn đến việc nhiều người dân bị sập bẫy lừa đảo.
Ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự, bức xúc trong nhân dân.
Ngoài công tác đấu tranh nghiệp vụ thì lực lượng công an tỉnh Sơn La cũng đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức của người dân trong công tác phòng ngừa với loại tội phạm này.
Và sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại huyện Mai Sơn của tỉnh Sơn La.
Sau khi nghe cuộc điện thoại có nội dung thông báo từ lực lượng công an.
Nói rằng mình bị vướng vào đường dây buôn bán ma túy, cần xác minh thông tin.
Người phụ nữ này đã không ngần ngại cung cấp các loại giấy tờ cá nhân và tài khoản ngân hàng.
Ngay sau đó, trong tài khoản đã bị rút mất 2 tỷ đồng.
Lúc này, nạn nhân mới vỡ lẽ mình bị lừa và đến cơ quan công an trình báo.
Bản thân tôi thì chưa từng liên quan gì đến pháp luật mà liên quan đến ma túy, thì khi đối tượng vào cung cấp các thông tin cá nhân, thẻ căn cước công dân các thứ thì để xác nhận xem là tôi có đúng liên quan đến đường dây ma túy đấy không.
Thì tôi cũng đã làm theo và thực hiện theo.
Khi gọi video thì yêu cầu cái gì tôi cũng cung cấp.
Với lại yêu cầu tôi là nhận diện khuôn mặt các thứ.
Thì lúc mà tôi bị rút tiền tôi mới phát hiện ra là mình đã bị lừa.
Còn với thanh niên này, mong muốn có việc nhẹ lương cao.
Nên đã lên mạng tìm việc.
Tuy nhiên, quá trình kết nối đến chỗ làm, bạn đã bị bán sang Campuchia.
Sau 5 tháng bị đánh đập và ép làm việc, bạn đã được giải cứu về Việt Nam.
Không có việc nhẹ nào mà lương cao cả.
Và những cái lời dụ dỗ đấy.
Thực ra là họ đã nắm bắt được cái tâm lý muốn kiếm tiền, muốn tìm việc của mình rồi.
Thực ra em thì vẫn trụ 5 tháng, em vẫn trụ được ở một công ty và đàm phán để chuộc người về được.
Với giá em bị bán vào.
Là 3.000 đô, tương đương với khoảng hơn 70 triệu.
Việc sử dụng điện thoại di động, mạng xã hội đối với người dân miền núi ngày càng phổ biến.
Tuy nhiên, nhận thức của người dân vẫn còn những hạn chế nhất định.
Vì vậy, ngoài việc áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng công an huyện Mai Sơn cũng đã đẩy mạnh tuyên truyền.
Chỉ rõ các phương thức thủ đoạn của tội phạm như giả danh cơ quan công quyền.
Giả danh người nước ngoài kết bạn, tán tỉnh và yêu đương.
Giả danh ngân hàng, trúng thưởng, hack các tài khoản mạng xã hội tới từng người dân để có thể nhận biết.
Cũng nhận thức của bà con cũng chưa cao mấy, thường hay bị kẻ xấu mà gọi điện các thứ mà cũng hay bị lừa nhiều. Mà cũng mong là các đồng chí công an mà cũng thường xuyên đến thăm hỏi bà con nông dân để bà con sẽ nhận thức được các phương thức lừa đảo của trên cái tội phạm ấy, thì bà con sẽ nhận thức được nhiều hơn mà sẽ có ý cảnh giác nhiều hơn. Công an huyện cũng đã tập trung chú trọng cái công tác phòng ngừa.
Phòng chống tội phạm lừa đảo trên không gian mạng là.
Tập trung tuyên truyền phổ biến sâu rộng đến quần chúng nhân dân.
Chúng tôi cũng đã tăng cường công tác đấu tranh là 100% các cái tin báo tố giác tội phạm liên quan đến tội phạm lừa đảo công nghệ cao.
Chúng tôi đều được tiếp nhận điều tra cũng như là phối hợp với lại các phòng.
Nghiệp vụ công an tỉnh tổ chức điều tra xác minh.
Không chỉ riêng trên địa bàn Mai Sơn mà trên toàn tỉnh Sơn La.
Lực lượng chức năng nhận định thời điểm cuối năm, tội phạm lừa đảo sẽ có nhiều diễn biến phức tạp.
Với nhiều thủ đoạn và phương thức hoạt động tinh vi hơn.
Chính vì vậy, người dân cần hết sức cảnh giác với các cuộc điện thoại.
Và hãy là người sử dụng không gian mạng một cách cẩn trọng để tránh sập bẫy lừa đảo.
Và câu chuyện vừa rồi tại tỉnh Sơn La cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.